Sau những chuyến đi biển đầu năm, tàu của nhiều ngư dân ở các tỉnh Bắc miền Trung đã cập bến đầy ắp cá cơm.
Tại tỉnh Quảng Trị, giá thu mua cá cơm ngay từ đầu năm đã có dấu hiệu tăng so với những tháng trước.
Đây là tín hiệu vui giúp cho bà con ngư dân yên tâm tiếp tục vươn khơi bám biển trong thời gian tới.
Sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán và tránh các đợt gió mùa.
Nhiều ngư dân tại các tỉnh miền Trung đã chuẩn bị các tàu làm nghề pha súc để đánh bắt cá cơm trong chuyến đi biển đầu năm.
Thời tiết thuận lợi lại tìm đúng ngư trường nên nhiều ngư dân đã trúng mẻ cá lớn.
Chỉ sau 2 ngày đêm đánh bắt, tàu cá của ngư dân Hồ Văn Thu ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã cập cảng.
Với gần 5 tấn hải sản, trong đó có hơn 2 tấn cá cơm, cho thu nhập hơn 30 triệu đồng.
Những tàu đánh cá khác cũng đánh bắt được từ 1 đến 5 tấn cá cơm sau mỗi chuyến biển. Sáng nay vào được tầm vài tấn á, cũng thấy cái ngư trường ngoài mà.
Sản lượng mà tính với giá thành cũng được tầm 30 triệu.
Cũng thấy bản thân tôi cũng thấy nếu như là thời tiết như thế này thì đầu năm mà nó thuận lợi thì nhiều khi đi trong một năm làm cũng tốt đẹp.
Nhờ cá cơm mình được giá hơn mà dễ làm hơn các cái con cá khác.
4, 5 hôm nay có tàu về phải tầm mấy triệu, trăm mấy triệu.
Bà con sang đầu xuân năm mới thì.
Cảng cá Cửa Việt những ngày này đã sôi động trở lại.
Các loại hải sản như mực, ghẹ, cá thu, cá khoai và đặc biệt là cá cơm.
Đã mang lại thu nhập đáng kể cho bà con ngư dân trong những chuyến biển đầu năm.
Với giá bán mỗi kg cá cơm từ 20 tới 25 ngàn đồng.
Mỗi thuyền đánh cá cập cảng Cửa Việt có thu nhập từ 20 tới 50 triệu đồng sau mỗi chuyến ra khơi.
Thời gian gần đây là bà con đánh bắt trên biển là có dấu hiệu trở lại.
Đông các tàu cá ở đây là.
Thường xuyên ra khơi bám biển đánh cá.
Và trong những ngày này thì là.
Về là đánh cá là được mùa.
Bên cạnh đó là đơn vị chúng tôi tạo điều kiện làm thủ tục xuất nhập lịch cho bà con.
Tạo điều kiện cho bà con ra khơi bám biển đánh cá.
Và là có những thông tin bổ ích để tạo điều kiện cho bà con trên biển nắm tình hình.
Cũng như là trao đổi thông tin với là đơn vị để xử lý các tình huống trên địa bàn trên biển là tốt hơn.
Theo ngư dân, hiện nay thời tiết rất thuận lợi để đánh bắt ở ngư trường ven biển.
Chủ yếu là các loại cá cơm, cá trích.
Đầu từ tháng 3 âm lịch, các tàu cá có công suất lớn sẽ đánh bắt ở ngư trường xa hơn.
Như ngư trường Hoàng Sa, Vịnh Bắc Bộ.
Những khoang cá đầy của chuyến biển đầu năm cùng với việc tiêu thụ thuận lợi.
Sẽ đem đến niềm tin về sự khởi đầu cho một năm thắng lợi từ kinh tế biển của bà con.
Ngư dân yên tâm bám biển phát triển kinh tế và giữ gìn biển đảo của Tổ quốc.